Trong giai đoạn 2016-2020, mục tiêu tổng quát của kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế là nhằm thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng, tập trung nâng cao hiệu quả phân bổ và sử dụng các nguồn lực phát triển, qua đó thay đổi cơ cấu và trình độ của nền kinh tế.
Hình thành cơ cấu kinh tế hợp lý và năng động hơn, có năng suất cao hơn, có năng lực cạnh tranh cao hơn, có tiềm năng tăng trưởng lớn hơn và đảm bảo tăng trưởng xanh, sạch, bền vững. Tổng nguồn lực để thực hiện tái cơ cấu giai đoạn 2016-2020 là 10,5 triệu tỷ đồng. Ngành kinh tế và vùng kinh tế. Hiện, kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 do Chính phủ trình đang đưa ra hai kịch bản là tái cơ cấu quyết liệt hay đẩy mạnh tái cơ cấu. Tôi xin được đề nghị góp thêm một trụ cột là trụ cột thứ ba, đó là xác lập cộng đồng doanh nghiệp là đối tác của chính phủ, là chủ lực nòng cốt trong việc thực hiện.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, chúng ta nên lựa chọn kịch bản tái cơ cấu quyết liệt.
Bởi lẽ kịch bản này phù hợp với phương châm chính phủ hành động, qua đó đẩy mạnh thu nhập bình quân đầu người.
Bản tái cơ cấu kinh tế, tôi xin được kiến nghị chọn kịch bản tái cơ cấu quyết liệt thay vì là chọn kịch bản tái cơ cấu cơ bản hoặc là đẩy mạnh tái cơ cấu vì ba lý do như sau.
Thứ nhất là tái cơ cấu quyết liệt phù hợp với tiêu chí một chính phủ kiến tạo, hành động và phục vụ.
thứ hai là tái cơ cấu quyết liệt phù hợp với tiêu chí một chính phủ kiến tạo hành động và phục vụ
thứ ba là tái cơ cấu quyết liệt phù hợp với tiêu chí một chính phủ kiến tạo hành động và phục vụ
Với kịch bản tái cơ cấu, các đại biểu đã thảo luận về rất nhiều giải pháp nhằm hoàn thành tốt các mục tiêu đề ra, hạn chế những nguyên nhân khiến kế hoạch tái cơ cấu trước đây không hiệu quả.
Trước hết, đó là siết chặt hơn nữa kỷ luật ngân sách, quản lý chặt chẽ hơn nữa nợ công.
Hiện nay, tỷ lệ nợ công tăng nhanh, áp lực trả nợ lớn, sử dụng vốn vay hiệu quả chưa cao, việc chấp hành các quy định về đầu tư công một số nơi chưa nghiêm.
Quyết định đầu tư nhưng không tính toán khả năng vốn, chất lượng chuẩn bị dự án còn thấp, chưa khắc phục được tình trạng dự án chuẩn bị sơ sài, phê duyệt hình thức.
Phải bổ sung điều chỉnh vốn nhiều lần, bố trí vốn giàn trải, kéo dài thời gian làm thất thoát, giảm hiệu quả đầu tư.
Vấn đề nợ công cao, áp lực trả nợ lớn, doanh nghiệp nhà nước làm ăn thua lỗ, kém hiệu quả, quản lý sử dụng tài sản công lãng phí là mối quan ngại của nhiều cử tri và đại biểu Quốc hội.
Tôi đề nghị năm 2017 phải siết chặt hơn nữa kỷ luật.
Ngân sách, quản lý chặt chẽ hơn nữa nợ công.
Dự án nhà máy sợi Đình Vũ, nhà máy nhiệt điện nhiên liệu ethanol của Dung Quất, nhà máy bột giấy Phương Nam, nhà máy Đạm Ninh Bình đã lỗ 7.300 tỷ.
Còn nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2 gói thầu Trung Quốc, vốn đầu tư ban đầu là 3.843 tỷ, nay nâng lên là 8.104 tỷ, tăng.
Tôi đề nghị Chính phủ tập trung chỉ đạo xử lý sớm, nếu không nợ chồng lên nợ, đồng thời phải xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức để xảy ra tình trạng này và báo cáo cho Quốc hội biết.
Theo ý kiến của một số đại biểu, nguyên nhân đầu tiên của thực trạng tái cơ cấu kém hiệu quả trong thời gian qua đó là nhận thức về tầm quan trọng của tái cơ cấu nền kinh tế từ trung ương đến địa phương chưa đầy đủ.
Điều này thể hiện ở việc mặc dù nhiều bộ, ngành và địa phương có xây dựng đề án tái cơ cấu.
Nhưng còn mang nặng tính hình thức, triển khai chậm, đặc biệt là ở địa phương.
Do đó, trong thời gian tới, rất cần có giải pháp để thay đổi nhận thức của các bộ ngành địa phương. 5 năm rồi nhưng tái cơ cấu vẫn chưa về tới địa phương. Tình trạng coi việc tái cơ cấu là việc của Trung ương khá phổ biến. Do vậy, tôi đề nghị Chính phủ cần quyết liệt, sát sao hơn trong công tác.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn nhằm nâng cao nhận thức, hiểu biết về tái cơ cấu kinh tế để các cấp, các ngành và xã hội có chung một nhận thức và hiểu biết đúng về tái cơ cấu, coi việc tham gia vào quá trình tái cơ cấu nền kinh tế là trách nhiệm của chính mình.
Theo kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế sẽ có 5 nội dung trọng tâm, đó là.
Phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân trong nước và thu hút hợp lý đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tái cơ cấu khu vực kinh tế nhà nước, tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, tái cơ cấu đầu tư công, tái cơ cấu ngân sách nhà nước và khu vực dịch vụ sự nghiệp công.
Tái cơ cấu thị trường tài chính, trọng tâm là tái cơ cấu các tổ chức tín dụng và thị trường chứng khoán, hiện đại hóa công tác quy hoạch, cơ cấu ngành và vùng kinh tế theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, gắn với đẩy mạnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Tái cơ cấu thị trường các nhân tố sản xuất quan trọng, bao gồm thị trường quyền sử dụng đất, thị trường lao động và thị trường khoa học công nghệ.
Theo các đại biểu, để thực hiện được 5 nội dung trọng tâm này, bên cạnh việc rà soát một cách cẩn thận các giải pháp, cần huy động từ mọi nguồn lực, đặc biệt là nguồn lực từ khu vực tư nhân và người dân. Do vậy, tôi cho rằng kịch bản của chính phủ đưa ra khi lựa chọn phương án tái cơ cấu, chúng ta.
Rõ ràng, câu chuyện thoái vốn, cổ phần hóa là cần thiết, song nếu không có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ thì đó lại là nguyên nhân gây thất thoát nguồn vốn của nhà nước.
Thứ nhất, tôi cho rằng cần mạnh dạn thoái vốn tại các doanh nghiệp nhà nước, chỉ giữ lại những doanh nghiệp thực sự cần thiết liên quan đến an ninh quốc phòng, đảm bảo an sinh phúc lợi.
Ở đây tôi không dùng từ cổ phần hóa mà tôi dùng từ thoái vốn.
Không nên coi một số doanh nghiệp nhà nước là con bò sữa của ngân sách, bởi sau thoái vốn các con bò sữa này sẽ cho sữa nhiều hơn do hoạt động thường hiệu quả hơn và đóng thuế nhiều hơn.
Thoái vốn sẽ giúp nhà nước thế vốn nhà nước bằng vốn tư nhân.
Hiện nay vốn trong dân, trong ngân hàng nhiều nhưng thiếu cơ hội đầu tư.
Do đó, để đảm bảo hiệu quả được đồng vốn thu được thì một mặt chúng ta thoái vốn thì để tạo điều kiện cho vốn tư nhân thay thế.
Một mặt khác thì chính phủ nên ưu tiên dùng tiền đó cho đầu tư hạ tầng và phát triển nhân lực là một trong hai khâu trọng tâm đột phá trong nhiệm kỳ.
Thứ hai, tôi cho rằng cần đẩy mạnh hợp tác công tư trong kế hoạch tái cơ cấu và kế hoạch đầu tư trung hạn còn rất mờ nhạt về giải pháp này.
Trong khi hợp tác công tư giúp nhanh chóng thu hút vốn xã hội vào cung ứng dịch vụ công.
Có thể nhận thấy hình thức này sẽ tạo đột phá trong phát triển hạ tầng, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, y tế, văn hóa, du lịch, thể thao, vân vân.
Cổ phần hóa đi liền với nó là thoái vốn nhà nước.
Giá trị đất đai phần còn lại chủ yếu của doanh nghiệp nhà nước khi cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước đã bị trục lợi.
Và mà kết luận của thanh tra Chính phủ tại Tổng công ty Đường sắt Việt Nam mới đây là một ví dụ khá điển hình.
Chủ trương thì rất đúng nhưng trục lợi thì không nhỏ.
Qua cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước, nhà nước bị mất rất nhiều.
Chỉ cần thanh tra một số doanh nghiệp vừa cổ phần hóa là có thể có ngay câu trả lời.
Triệu tỷ đồng, khoản dự toán mà chính phủ đưa ra cho việc triển khai kế hoạch trong 5 năm tới đây cũng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Đại biểu quan tâm tới vấn đề căn cứ đâu mà chính phủ đưa ra số tiền đó, số tiền đó huy động từ đâu, triển khai sử dụng thế nào.
Đề nghị Chính phủ cho biết cơ sở nào để đưa ra con số 10,5 triệu tỷ đồng.
Và tính khả thi của nó đến đâu?
Và cuối cùng thì mọi thành bại của cách mạng cũng đều do con người quyết định.
Để thực hiện thành công kế hoạch tái cơ cấu này, cử tri cả nước mong Đảng, Quốc hội và Chính phủ quyết liệt hơn nữa.
Không khoan nhượng hơn nữa trong cuộc chiến chống tham nhũng, chống lợi ích nhóm và lợi ích cục bộ.
Cái điều quan trọng là làm sao định hướng được các cái nguồn vốn này đi vào đầu tư vào các lĩnh vực một cách trọng điểm.
Do đó mà quá trình tái cơ cấu đã xây dựng ra 5 cái nội dung trọng tâm cần phải tái cơ cấu.
Mà một trong những nội dung quan trọng nhất là tái cơ cấu mang tính chất hỗ trợ cái sự phục hồi phát triển cái doanh nghiệp tư nhân.
Cho nên tôi mới đề cập đến vấn đề về các cái chính sách đòn bẩy, chính sách hỗ trợ và luật hóa bằng cái luật là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để chúng ta có chính sách hỗ trợ đúng mực.
Thực tế, bên cạnh việc tái cơ cấu trong các lĩnh vực trọng điểm như tài chính, ngân hàng.
Vấn đề tái cơ cấu trong lĩnh vực nông nghiệp cũng là một trong những mục tiêu quan trọng của Đảng và.
Nhà nước ta nhằm hướng đến một thị trường nông sản sạch.
Tuy nhiên, chưa bao giờ môi trường nông thôn và vệ sinh an toàn thực phẩm lại trở thành vấn đề nóng và bức xúc như hiện nay.
Để phát triển nông nghiệp xanh và bền vững, cần đổi mới tư duy phát triển nông nghiệp theo hướng tăng giá trị.
Giảm đầu vào, quan tâm đến bảo quản sau thu hoạch, chế biến thương hiệu.
Coi trọng giá trị dinh dưỡng và yếu tố thực phẩm chức năng từ các sản phẩm nông nghiệp.
Cần phải đổi mới tư duy trong chương trình hành động về nông nghiệp nông thôn.
Trong đó, nhà nước đóng vai trò dẫn dắt, doanh nghiệp là trung tâm, nhà khoa học là đồng hành, nông dân là chủ thể.
Phát triển và hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Theo đó là đổi mới phương thức hỗ trợ nông dân theo mô hình hợp tác công tư.
Sửa đổi hoặc có nghị định thay thế các quyết định 497, Nghị định 61, Nghị định 210.
Để khuyến khích các doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ nông dân, cá nhân có điều kiện đầu tư vào nông nghiệp.
Để tạo dựng mô hình sản xuất nông nghiệp theo chuỗi giá trị.
Từ khâu sản xuất, chế biến, bảo quản, tiếp thị, thương mại, người tiêu dùng.
Tạo động lực mới, sự bứt phá cho phát triển nông nghiệp.
Vấn đề thứ tư về tổ chức thực hiện và quản lý nhà nước.
Vấn đề tái cơ cấu kinh tế nói chung, tái cơ cấu ngành nông nghiệp nói riêng.
Hiện nay còn phổ biến rừng ở khái niệm chung chung và thuật ngữ thường dùng của đội ngũ cán bộ.
Song nội hàm của nó và việc thực hiện của từng địa phương, từng ngành như thế nào thì còn rất lúng túng.
Tính liên thông và tổng quan của đề án tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp giữa trung ương với các địa phương không rõ.
Do đó không xác định được chuỗi giá trị nông nghiệp chủ lực quốc gia và chuỗi giá trị lợi thế của sản phẩm của liên kết vùng.
Vì vậy, nhiệm vụ đầu tiên là nhân việc triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cần quán triệt nghiên cứu và học tập đầy đủ sâu sắc hơn về nhiệm vụ và các giải pháp về tái cơ cấu kinh tế nói chung.
Tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp nói riêng, về đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế đến toàn thể đội ngũ cán bộ doanh nghiệp và nhân dân.
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 được xem là bản kế hoạch quan trọng.
Mà việc thực hiện sẽ quyết định diện mạo kinh tế Việt Nam trong nhiều năm sau đó.
Do vậy, để kế hoạch này thực sự đi vào cuộc sống, tránh những hạn chế của thời kỳ trước.
Chính phủ rất cần có những giải pháp mang tính trọng điểm, thực sự quyết liệt và hiệu quả.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, tránh trùng trùng nửa vời.